Kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin cuối ngày 21 tháng 3 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Mở đầu là một số tin tức thời sự quan trọng.
Thưa quý vị, vào sáng nay, chỉ đạo kiểm tra công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, công tác chính trị.
Và thanh tra kiểm tra của Đảng bộ Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận đánh giá cao.
Năm 2022 và từ đầu năm 2023 đến nay, Đảng ủy Cục và cấp ủy trực thuộc đã quán triệt nghiêm túc các nghị quyết của Trung ương, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và triển khai toàn diện các mặt công tác.
Đơn vị đã chủ động, kịp thời tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an phê duyệt đề án xây dựng lực lượng cảnh sát thi hành án hình sự, quản lý tạm giữ, tạm giam thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Quyết liệt triển khai kết luận số 21 Hội nghị Trung ương 4 khóa 13 về xây dựng, chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, nghị quyết số 21 Hội nghị lần thứ 5 Ban chấp hành Trung ương khóa 13 về tăng cường củng cố, xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên trong giai đoạn mới.
Trên cơ sở đó, lãnh đạo chỉ đạo thực hiện hiệu quả nhiều nhiệm vụ chính trị, đáp ứng ngày càng tốt hơn yêu cầu công tác trong tình hình mới.
Đánh giá cao kết quả các mặt công tác của đơn vị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đặc biệt nhấn mạnh.
Cần tập trung làm tốt công tác xây dựng Đảng gắn với xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đề cao và coi trọng về tính tự soi, tự sửa, trách nhiệm nêu gương, noi gương, tính tiền phong, gương mẫu của cấp ủy viên, người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng các đơn vị.
Đổi mới, nâng cao chất lượng công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, kỷ luật đảng của đơn vị.
Coi trọng công tác phòng ngừa, xử lý sai phạm, chủ động tự kiểm tra, tự phát hiện, nếu phát hiện các sai phạm thì phải tự khắc phục.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng tập trung triển khai có hiệu quả đề án thành phần.
Về xây dựng lực lượng cảnh sát thi hành án hình sự, quản lý tạm giữ, tạm giam thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đẩy mạnh công tác nghiệp vụ cơ bản, chủ động nắm chắc tình hình, quản lý nghiêm ngặt, chặt chẽ các loại đối tượng.
Thực hiện chế độ chính sách đối với phạm nhân, trại viên theo quy định của pháp luật, theo hướng dẫn thiết thực, công khai, minh bạch.
Còn vào chiều nay, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức hội nghị chuyên đề thông tin tuyên truyền và lấy ý kiến góp ý đối với ba dự thảo luật.
Được Quốc hội giao Bộ Công an chủ trì soạn thảo, gồm luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tại hội nghị, đại diện các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh đã thông tin đến các đại biểu nội dung ba dự thảo luật.
Đã được Quốc hội giao Bộ Công an chủ trì soạn thảo, dự kiến sẽ được trình tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Các đại biểu đã bày tỏ đồng tình về sự cần thiết xây dựng, bàn hành các dự án luật, đáp ứng yêu cầu thực tiễn hiện nay.
Trong đó đã có nhiều ý kiến nhằm góp ý bổ sung, làm rõ hơn một số điều trong nội dung các dự thảo luật.
Vấn đề phân công, phân cấp trong công tác quản lý, điều hành, làm rõ về nhiệm vụ, quyền hạn và quy định trách nhiệm của các cơ quan, tổ chức cá nhân có liên quan.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Ban Giám đốc Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu gửi lời cảm ơn đối với những ý kiến đóng góp rất tâm huyết, trách nhiệm của các đại biểu.
Giúp công an tỉnh tiếp thu, xây dựng báo cáo đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, Bộ Công an. Sau hội nghị, Công an.
Bà Rịa Vũng Tàu đề nghị các sở, ban ngành, các cơ quan thông tin đại chúng tiếp tục tuyên truyền các dự án luật cũng như khi các dự án luật này được Quốc hội thông qua đến toàn thể cán bộ công chức viên chức và nhân dân biết và đồng tình ủng hộ.
Thưa quý vị, theo thống kê, hiện nay cả nước đã cấp được trên 80 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Và Bộ Công an phấn đấu 100% người dân đủ điều kiện đều được thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Tuy nhiên, qua rà soát thì vẫn còn các trường hợp.
Đặc biệt chưa được thu nhận, ví dụ như đối tượng tại các trung tâm bảo trợ xã hội.
Chính vì vậy, việc kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc để đảm bảo quyền lợi cho mọi công dân là vấn đề đang được đặt ra.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trung tâm Bảo trợ số 1 thành phố Hà Nội.
Nơi đây đang có gần 350 trường hợp lang thang, cơ nhỡ và trường hợp đặc biệt đang được trợ giúp xã hội.
Theo giả soát, có tới 233 đối tượng không có giấy khai sinh.
Và không xác định được địa chỉ cụ thể.
Điều này dẫn đến việc những trường hợp đó đến nay vẫn chưa thể thu nhận được hồ sơ cấp căn cước công dân.
Xác minh địa chỉ rất là khó khăn, có đối tượng nhớ được địa chỉ.
Nhưng mà khi mà trung tâm có gửi các công văn về các phòng lao động thương binh xã hội của xã hoặc là huyện.
Thì họ trả lời là không có đối tượng đấy.
Hoặc là có trường hợp có trả lời như thì lại cũng bảo là có ở đấy nhưng cũng không có hộ khẩu.
hoặc có trường hợp thì có đối tượng đấy
Gửi công văn nhưng ở nơi phòng xã phường cũng không phối hợp, cũng không trả lời lại công văn cho trung tâm.
Với những trường hợp may mắn được cấp căn cước công dân gắn chip.
Lực lượng công an và trung tâm cũng đã rất khó khăn xác định được thông tin thân nhân.
Ông Phúc là một ví dụ như vậy.
Trong suốt hơn 60 năm qua, ông chỉ có duy nhất một tờ giấy khai sinh bản sao làm căn cứ xác minh.
Mừng lắm chứ, tại vì năm nay tôi sáu mươi mấy tuổi rồi.
Chưa bao giờ cầm được chứng minh nhân dân.
Tôi bắt đầu xa gia đình từ lúc 14 tuổi.
Bốn tuổi thì đi khắp đất nước, đi đâu làm đâu làm sống.
Đâm ra là chả có giấy tờ mà chẳng có nghề nghiệp.
Để đảm bảo quyền lợi cho tất cả công dân.
Hiện lực lượng công an cơ sở và các trung tâm bảo trợ.
Cũng đang tiến hành lập danh sách thống kê đối tượng.
Và cập nhật, giả soát thông tin chính xác công dân.
Làm cơ sở để từng bước gỡ vướng về thủ tục pháp lý.
Trung tâm Bảo trợ xã hội 1 đã có văn bản.
Báo cáo Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Và Sở Lao động Thương binh Xã hội đã có văn bản đề nghị.
Với công an thành phố Hà Nội.
Để mà hướng dẫn, để mà giúp cho trung tâm bảo trợ xã hội.
Để mà thực hiện trong thời gian tới.
Để mà cấp căn cước công dân cho số đối tượng của trung tâm.
Hiện tại những cái hồ sơ lưu của những cái trường hợp này là không có.
Khi thu gom về đây thì người ta cũng chỉ là.
Lấy những cái thông tin là do công dân tự đặt thôi.
Tức là do công dân trung tâm với lại công dân.
Tự gọi thôi chứ cũng không có một cái văn bản.
Hay một giấy tờ gì để chứng minh về cái con người đấy.
Thì đây cũng là một cái khó khăn bất cập.
Trong cái việc là chúng tôi phải thực hiện.
Mà chỉ tiêu để chúng tôi cấp căn cước công dân.
Trong cái thời gian tới đây để đồng bộ.
Những cái dữ liệu trên cơ sở dữ liệu quốc gia đấy.
Là rất là cần thiết.
Không để ai bị bỏ lại phía sau trong tiến trình chuyển đổi số.
Để làm được điều này, Bộ Công an xác định.
Tất cả những công dân trên 14 tuổi.
Đủ điều kiện đều được cấp căn cước công dân gắn chip.
đó không chỉ là công dân trên mười bốn tuổi
Vừa đảm bảo quyền lợi của người dân.
Cũng sẽ đảm bảo tốt hơn công tác quản lý nhà nước.
Về trật tự xã hội.
Thưa quý vị, hơn 20 lần hiến máu.
Là hơn 20 lần trao đi cơ hội sống cho người khác.
Thế nhưng với chàng trai trẻ Nguyễn Minh Duy.
Bí thư đoàn cơ sở trại tạm giam Công an tỉnh Sóc Trăng.
Thì đó lại là việc làm hết sức bình thường.
Với anh thì việc tham gia hiến máu.
Không phải để được tôn vinh, ghi nhận.
Mà đơn giản là lan tỏa những điều tích cực trong cuộc sống.
2010, Thượng úy Nguyễn Minh Duy tham gia hiến máu lần đầu tiên.
Sau lần đó, mỗi năm Duy tiếp tục tham gia hiến máu từ 2 đến 3 lần.
Hạnh phúc là cảm nhận của chàng bí thư đoàn.
Sau hơn 20 lần tham gia hiến máu.
Hạnh phúc đơn giản.

Hạnh phúc khi làm điều có ích cho cộng đồng.
Hạnh phúc khi giúp được các bệnh nhân khi họ đang cần.
Với Duy, cho đi không nhất thiết phải nhận lại.
Quan trọng là lan tỏa được những điều tích cực trong cuộc sống.
Với những ý nghĩa đó, hiến máu nhân đạo còn hơn cả một nghĩa cử cao đẹp.
Tin an ninh trả tự liên quan đến vụ án các chuyến bay giải cứu.
Ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm.
Giam thêm một giám đốc.
Cụ thể, mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với Trần Tiến, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ.
Du lịch, phi trường về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Trần Tiến.
Còn về vụ việc bốn nữ tiếp viên hàng không vận chuyển hơn 10 kg ma túy.
Ngày hôm nay, cơ quan điều tra công an tp Hồ Chí Minh vẫn đang làm việc.
Lấy lời khai với bốn tiếp viên.
Và hiện 4 người này chưa bị khởi tố.
Trước đó, lực lượng công an cũng đã thực hiện việc tạm giữ, khám xét nơi ở.
Đối với 4 tiếp viên nhưng không phát hiện ma túy.
Bước đầu những người này khai nhận thông qua một đồng nghiệp làm chung hãng.
Đã nhận lô hàng kem đánh răng nặng hàng chục kg đưa về sân bay Tân Sơn Nhất.
Một nữ tiếp viên đã trao đổi thỏa thuận tiền công vận chuyển là hơn 10 triệu đồng.
Số hàng kem đánh răng sau đó được chia ra cho từng người vận chuyển.
Và bị phát hiện tại sân bay.
cơ quan điều tra công an tp hcm cũng đã triệu tập
Làm việc với người môi giới đưa số hàng từ Pháp về tp hcm.
Người này ở Việt Nam và nhận mối từ Pháp.
Trước khi liên hệ với một nữ tiếp viên để vận chuyển.
Các tiếp viên cũng cung cấp các đoạn tin nhắn thỏa thuận giá cả.
Với người giao hàng tại Pháp.
Với nội dung được trả tiền công hơn 10 triệu đồng.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa đồng loạt kiểm tra hành chính.
Phòng giao dịch của công ty F88 trên địa bàn tỉnh.
Tại các phòng giao dịch.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra hành chính.
Về việc chấp hành các điều kiện về an ninh trật tự.
Theo quy định của chính phủ.
Đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Và hoạt động thực tế của cơ sở.
Việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu.
Tình hình hoạt động kinh doanh.
Theo quy định của Bộ Công an.
Kê khai các nội dung hồ sơ đăng ký doanh nghiệp.
Việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Khi thực hiện hợp đồng cho vay cầm cố tài sản.
Ký gửi tài sản, lãi suất.
Qua kiểm tra, cảnh sát phát hiện.
Một số phòng giao dịch có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Như hoạt động cầm đồ khi chưa được cấp giấy phép.
Đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Không bảo quản tài sản cầm cố.
Chưa thực hiện đầy đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Sau một thời gian trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh để điều tra bổ sung.
Sáng nay, Tòa gia đình và người chưa thành niên.
Tòa án nhân dân tp hcm.
Đã mở phiên xét xử 16 bị cáo.
Trong vụ truy sát sát hại Mai Văn Quân.
Còn gọi là quân xa lộ.
Xảy ra vào cuối năm hai nghìn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong vụ án này.
Viện Kiểm sát Thành phố Hồ Chí Minh.
Truy tố Võ Thùy Linh, 33 tuổi, cựu du học sinh.
Lý Văn Tư, 45 tuổi, quê Tây Ninh.
Hồ Thanh Phương, 36 tuổi.
Và 10 đồng phạm về tội giết người.
theo khoảng 1 điều 132 Bộ Luật Hình sự.
Với khung hình phạt từ 12 đến 20 năm.
Chung thân hoặc tử hình.
Các bị cáo Lê Thị Tuyết, 47 tuổi.
Cựu giám đốc công ty xuất nhập khẩu nông sản quốc tế.
Phạm Nhật Nam, 26 tuổi.
Lê Tuấn Vũ, 29 tuổi.
Bị truy tố về tội che giấu tội phạm.
Phiên tòa do thẩm phán Hoàng Thị Bích Duyên làm chủ tọa.
Bị cáo Vũ Thùy Linh.
Bị cáo buộc có vai trò chủ mưu.
Cầm đầu vụ gọi giang hồ truy sát quân xa lộ.
Khi đứng ra giải quyết tranh chấp căn nhà 100 tỷ đồng.
Ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
hồi năm hai nghìn mười chín
Trong phiên đầu xét xử, các bị cáo được dẫn giải.
Vào phòng xử án để làm thủ tục thẩm tra lý lịch.
Theo dự kiến, phiên tòa xét xử.
Kéo dài đến ngày 28 tháng 3.
Trong tiểu mục An toàn giao thông ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng đến với nội dung.
Cuộc chiến với các ma men và những bài học đắt giá.